Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về việc tiếp thu chỉnh lý dự án luật đấu giá tài sản.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Một số ý kiến đề nghị phải có các quy định chế tài chặt chẽ để ngăn chặn tình trạng lợi dụng kẽ hở trong đấu giá tài sản.
Gây thất thoát cho ngân sách nhà nước, đồng thời xác định rõ trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân liên quan đến tính hợp pháp của tài sản đưa ra đấu giá.
Xử lý trách nhiệm những trường hợp tham gia đấu giá có hành vi vi phạm, người trúng đấu giá không nhận được tài sản. Một thực tiễn đặt ra đó, thì cái tiêu cực kẽ hở để mà lợi dụng trong đấu thầu đấu giá tài sản là một vấn đề.
Rất là nhức nhối trong dư luận xã hội. Thì tôi cho rằng là cái này cần phải tính toán. Nói một chuyện rất đơn giản là mình đấu giá để làm từ thiện thì thủ tục rất là đơn giản, rất là gọn nhẹ, nhưng mà hiệu quả thì rất là cao.
Trong khi đó mình làm đấu thầu hay là đấu giá tài sản thì thủ tục rất là nhiêu khê, trình tự rất là rườm rà nhưng mà tiêu cực nhiều, hiệu quả thấp.
Thì ta phải suy nghĩ cái này.
Tài sản đem ra đấu giá phải là sạch và không tranh chấp và đảm bảo quyền lợi của người tham gia đấu giá sau khi đấu giá xong phải nhận được ngay tài sản của mình.
Bởi vì cái này thì nó liên quan rất là nhiều đến vấn đề khiếu kiện, khiếu nại.
Tố cáo vì cái việc đấu giá các cái tài sản mà còn đang trong cái thời gian tranh chấp là hiện nay rất là nhiều và dẫn đến cái thiệt hại của người tham gia vào quá trình đấu giá.
Thế đề nghị là ban soạn thảo hết sức là cân nhắc cái việc bổ sung thêm cái nguyên tắc mà cái tài sản đưa ra đấu giá phải là tài sản không ở trong thời gian tranh chấp và đảm bảo cái quyền lợi của người tham gia đấu giá sau khi đấu giá xong phải nhận được ngay cái tài sản của mình.
Giải trình thêm về những ý kiến nêu trên, ông Lê Thành Long.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp cho biết, cơ quan soạn thảo đã cố gắng đến mức tối đa để có quy định chặt chẽ rõ ràng.
Bên cạnh đó, Bộ luật Hình sự cũng có điều quy định về hành vi thông đồng, dìm giá cấu thành tội phạm.
Liên quan đến các cái câu chuyện mà về có thể là lừa đảo rồi dìm giá rồi dàn xếp rồi là không bảo đảm được lợi ích của nhà nước.
Thì thưa đồng chí là chúng tôi cũng đã cố gắng đến mức tối đa để quy định các cái điều kiện chặt chẽ hơn.
Trình tự thủ tục đấu giá tài sản, tách bạch và các cái công đoạn và các cái thông tin cần phải công khai.
Kể cả trước và sau, rồi vấn đề liên quan đến quyền sở hữu, rồi nâng tỷ lệ tiền đặt trước.
Quy định rõ ràng, rành mạch hơn về hình thức đấu giá bằng các cái bỏ phiếu trực tiếp, bỏ phiếu gián tiếp.
Theo dự kiến, dự án luật đấu giá tài sản sẽ được trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét một lần nữa trước khi đưa ra thảo luận tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.